Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ chiều tối và đêm nay, miền Bắc sẽ giảm nhiệt do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh đầu tiên.
Nhiều khu vực xuất hiện mưa rông trong những ngày cuối tuần.
Từ chiều tối và đêm nay mùng 6 tháng 10 đến sáng mai, ở khu vực Bắc Bộ có mưa rào và rông.
Riêng vùng núi và Trung Du có mưa vừa, có nơi mưa to với lượng mưa từ 20 đến 40 mm, có nơi trên 70 mm.
Do mưa xảy ra sau giai đoạn oi nóng, người dân đề phòng các hiện tượng đi kèm như lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ cũng có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại vùng trũng thấp và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Ngoài ra, mưa khiến nền nhiệt tại miền Bắc giảm nhanh trong 2 ngày cuối tuần này là mùng 7 và mùng 8 tháng 10.
Trong đó, nhiều nơi như Hà Nội và các tỉnh thành phố đồng bằng Bắc Bộ có thể chuyển mát với mức nhiệt cao nhất 30 độ C, giảm khoảng 5 độ C so với một ngày trước.